Tại chốt kiểm soát phường Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, tổ trực chốt công an phường Kim Mã phối hợp với cảnh sát giao thông thành phố tiến hành kiểm tra giấy đi đường theo đúng quy định của thành phố.
Đến ngày hôm nay, phần lớn người dân đều tuân thủ chấp hành công tác phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tuy nhiên, cũng có một số bộ phận nhỏ vi phạm như không có giấy đi đường hay sử dụng giấy đi đường giả mạo để thông chốt.
Trong ca trực buổi chiều ngày 11 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 phường Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đội công tác tuần trực đã xử lý nghiêm trường hợp ông Nguyễn Văn Tê về hành vi vi phạm an toàn giao thông như không đội mũ bảo hiểm, chứng minh nhân dân, ra đường không có lý do cần thiết trong mùa dịch.
Đối với trường hợp vi phạm của ông T, sau khi bị tổ công tác yêu cầu khai báo và áp dụng biện pháp xử phạt với hành vi vi phạm phòng chống dịch.
Ông T đã có hành động chống đối, không chịu hợp tác.

Trong quá trình được cán bộ trực chốt nhắc nhở, tuyên truyền.
Ông Tê đã nhận lỗi sai và tuân thủ chấp hành xử phạt theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian sắp tới, bên cạnh việc tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Đội công an thành phố và các tổ tuần trực.
Ở các chốt kiểm soát dịch, tiếp tục tăng cường tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Tuân thủ thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
trong thời gian sắp tới bên cạnh việc tăng cường kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm